Ngày 27 tháng 4, tại quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra vụ cháy nhà dân khiến hai người thương vong.
Thông tin ban đầu, vào khoảng 19 giờ 30 phút tối cùng ngày, người dân trong khu phố phát hiện khói nồng nặc.
Và tiếng kêu cứu phát ra từ căn nhà nằm sâu trong hẻm 250/5 Nguyễn Thượng Hiền, phường 5, quận Phú Nhuận.
Nhiều người đã xông vào phá cửa dập lửa tại chỗ nhưng bất thành.
Ngay sau đó, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận Phú Nhuận đã điều nhiều xe cứu hỏa.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ tới hiện trường dập lửa.
Khoảng 30 phút sau, ngọn lửa cơ bản được khống chế.
Được biết, thời điểm xảy ra vụ hỏa hoạn trong nhà có hai người, một nam thanh niên đã kịp thời nhảy qua lan can thoát nạn.
Bước đầu ghi nhận, vụ cháy đã khiến một người chết và một người bị thương.
Toàn bộ tài sản trong căn nhà 2 tầng bị thiêu rụi hoàn toàn.
Hiện nguyên nhân vụ cháy tiếp tục được điều tra làm rõ.